Đây là những dấu hiệu khả quan về dịch COVID-19 trong những ngày vừa qua.
Ghi nhận tại bệnh viện Dã chiến đa tầng Tp Hcm hiện đang điều trị 340 bệnh nhân.
Tầng 1 có khoảng độ 80 bệnh nhân, tầng 2 khoảng 130 bệnh nhân, số còn lại ở tầng 3.
Số bệnh nhân nhập viện tại đây giảm hơn so với tháng trước.
Số ca tử vong vẫn rơi vào đối tượng người cao tuổi chưa được tiêm chủng.
Có bệnh nền với tỷ lệ khoảng hơn 60% số ca tử vong.
Hiện số giường tại đây đang chống 50% so với công suất thực tế của bệnh viện.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cục Hải quan tp Hcm chủ trì phối hợp cùng đội 6 thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh vừa phá thành công 3 chuyên án.
Bắt giữ tổng cộng 25 kg thuốc lắc, heroin và 18 kg cần sa vận chuyển trái phép.
Qua dịch vụ bưu chính quốc tế và chuyển phát nhanh.
Qua công tác thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã xác lập các chuyên án.
Kế hoạch kiểm soát trọng điểm, xác định các đối tượng thuộc đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Tại Đức, Pháp, Mỹ thực hiện vận chuyển ma túy, chất gây nghiện số lượng lớn về Việt Nam.
Và các đối tượng trong nước xuất khẩu trái phép ma túy sang Australia.
Trong ngày bốn tháng 1, đơn vị đã phát hiện 20 bưu kiện chứa 18 kg cần sa và hơn 25 kg thuốc lắc.
Heroin gửi thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh với thủ đoạn cất dấu tinh vi trong các vật dụng gia đình.
Vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
mười trường hợp đăng ký
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Ngọc Thắng.
Phường Quảng Thắng, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an phường Quảng Thắng phát hiện bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Một đầu thu camera cùng nhiều công cụ, đồ vật, tài sản liên quan đến việc sử dụng trái phép chân ma túy.
Qua test nhanh, các đối tượng đều dương tính với các chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, người đứng đầu tổ chức sử dụng ma túy là Lê Tiến Dũng.
Trú tại Quang Trung 2, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Phần cuối là thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Minh Tuấn.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Ninh Kiều, xã Tân Dân.
huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Thanh Trì, Hà Nội là đối tượng Lý Hồng Giang.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Chủ Hữu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Hoàng Thu Giang, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Lạc.
Huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, bị công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.